Các hồ sơ hợp lệ sẽ được nhân viên bưu điện chuyển đến các cơ quan hành chính.
Đồng thời tiếp tục kiểm tra, đối chiếu và ký vào biên bản bàn giao hồ sơ.
Khi có kết quả giải quyết thủ tục hành chính của cơ quan hành chính.
Nhân viên bưu điện sẽ chuyển trả kết quả tới tận nhà khách hàng.
Không những giảm phiền hà, tiết kiệm thời gian, chi phí, công khai minh bạch, chính xác, an toàn.
Đến nay, tại một số lĩnh vực bưu điện còn thay mặt cơ quan hành chính để thực hiện rất nhiều phần việc.
Mà trước đây cơ quan hành chính đảm nhiệm, góp phần đẩy mạnh quá trình cải cách hành chính của đất nước.
Thông qua cái dịch vụ của bưu điện là sẽ chuyển phát đến tận nhà.
Công dân đỡ mất cái công thời gian đi lại, đỡ mất các cái lộ phí để cái việc đi lại mất ngày mất buổi.
Mà rất là tiện ích.
Mà ở đây cũng phải thấy rằng là một cái công khai, một cái minh bạch, một cái tiện ích, một cái văn minh.
Thì tôi cho rằng là hiệu quả rất cao.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin, đặc biệt là kết nối mạng thông tin giữa bưu điện.
Với các cơ quan hành chính bộ, ngành địa phương trong việc nộp hồ sơ và nhận kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Cũng đóng vai trò rất quan trọng nhằm đáp ứng kịp thời yêu cầu của người dân.
Đồng thời bảo đảm an toàn thông tin trong triển khai.
Hiện việc kết nối dịch vụ công trực tuyến đang được Bưu điện Việt Nam và một số bộ ngành địa phương.
Tích cực triển khai nhằm đem lại hiệu quả cao nhất trong triển khai quyết định 45/2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Sở Thông tin Truyền thông cũng đã tích cực triển khai các cái giải pháp để thực hiện cái việc là kết nối phần mềm một cửa.
Rồi cổng dịch vụ công qua trục liên thông quốc gia kết nối với mạng thông tin của Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Qua đấy thì người dân có thể truy cập vào cổng dịch vụ công hoặc là tại phần mềm một cửa.
Để gửi thông tin cho bưu điện, đấy, nắm được là cái dịch vụ nào, thủ tục nào đã lựa chọn cái giải pháp là tiếp nhận.
Với sự vào cuộc mạnh mẽ của Bộ Thông tin và Truyền thông, sự phối hợp đồng bộ của các bộ ngành địa phương.
Trong năm 2017, đã có hơn 7,82 triệu hồ sơ thủ tục hành chính thực hiện qua bưu điện.
Trong đó hơn 30% hồ sơ được thực hiện theo phương thức bưu điện tiếp nhận hồ sơ.
Chuyển tới cơ quan hành chính giải quyết và phát trả kết quả tại nhà cho người dân.
Điển hình là các lĩnh vực hồ sơ bảo hiểm.
Xã hội, giải quyết chế độ thai sản, ốm đau, thất nghiệp, cấp đổi giấy phép lái xe.
Cấp lý lịch tư pháp, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chuyển phát chứng minh nhân dân, hộ chiếu.
Bưu điện đã thực hiện đảm bảo được chất lượng cái dịch vụ chuyển phát.
Như không để thất lạc, hỏng hóc, nhầm lẫn, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tới tay được người dân cũng như tới tay được các cái đơn vị làm thủ tục cấp căn cước. Qua đường.
điển hình là các lĩnh vực hồ sơ bảo hiểm

Bưu điện Việt Nam sẽ tiếp tục chuẩn hóa quy trình cung cấp dịch vụ, đầu tư nguồn lực nhằm bảo đảm cung cấp dịch vụ tốt nhất, đáp ứng tối đa nhu cầu sử dụng của các tổ chức cá nhân trên địa bàn, nhất là tại các tuyến dưới xã, huyện.
Đặc biệt, nhân viên bưu điện các cấp cũng thường xuyên được tập huấn nghiệp vụ cụ thể trong từng lĩnh vực nhằm nâng cao hiệu quả phục vụ người dân và các cơ quan hành chính trong thực hiện việc tiếp nhận hồ sơ.

đặc biệt nhân viên bưu điện việt nam sẽ tiếp tục chuẩn hóa quy trình cung cấp dịch vụ tốt nhất đáp ứng tối đa nhu cầu sử dụng của các cơ quan hành chính trong thực hiện việc tiếp nhận hồ sơ